Tàu du lịch Genting Dream, tàu du lịch lớn nhất châu Á.
Chở theo hơn 2.000 du khách đã cập cảng Tiên Sa đến thăm thành phố biển Đà Nẵng.
Tàu có chiều dài 335 m, rộng 40 m và nặng hơn 150 tấn.
Đặc biệt với khả năng chở trên 3.300 hành khách và hơn 2.000 thủy thủ đoàn.
Tàu Genting Dream đã trở thành một trong những tàu du lịch lớn nhất châu Á.
được hoàn thành và bàn giao vào tháng mười năm hai nghìn mười bảy
Ngoài 1.600 phòng ngủ, con tàu du lịch lớn nhất châu Á này còn được trang bị đầy đủ.
Những trang thiết bị hiện đại và những khu vui chơi giải trí như trên đất liền.
Trong chuyến đi đầu tiên này, tàu Genting Dream sẽ dừng chân tại các cảng biển lớn của Việt Nam.
Như thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Nha Trang và thành phố Đà Nẵng.
Và tiếp tục hành trình qua các quốc gia khác.
Dự kiến tàu Genting Dream sẽ có kế hoạch đưa du khách đến Việt Nam thường xuyên trong thời gian đến.